Kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu là tin tức về cơn bão số 8.
Vào hồi 10 giờ sáng nay ngày 13 tháng 10.
Vị trí tâm bão còn cách quần đảo Hoàng Sa.
Khoảng 220 km về phía bắc.
Cách bờ biển các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 11, giật cấp 14.
Trong những giờ tới, bão sẽ di chuyển nhanh.
Theo hướng Tây và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Khi đi vào đất liền nước ta.
Do ảnh hưởng của bão.
Ở khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 10, cấp.
11, giật cấp 14, sóng biển cao từ 5 đến 7 m.
Biển động dữ dội.
Ở Vịnh Bắc Bộ.
Bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Và vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Bao gồm huyện đảo Cồn Cỏ.
Có gió mạnh cấp 6, sau tăng lên cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp.
9, giật cấp 11, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Biển động rất mạnh.
Trở lại thời tiết trên đất liền.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão.
Kết hợp với không khí lạnh tăng cường.
Nên tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Từ đêm nay sẽ có mưa rông trên diện rộng.
Có nơi mưa vừa.
Riêng vùng ven biển có mưa to đến rất to.
Lượng mưa lên tới 100 một trăm năm mươi mm một đợt.
Người dân cần hết sức đề phòng.
Với tố lốc, gió giật mạnh.
Cũng như là nguy cơ xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất nguy hiểm.
Cùng với mưa lớn.
Thì nền nhiệt trên khu vực cũng giảm đáng kể.
Ngày đêm giao động từ
19 đến 26 độ, trời lạnh.
Về đêm và sáng.
Sau đó từ ngày 16 tháng 10 khi mà mưa giảm.
Thì nền nhiệt sẽ tăng trở lại.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Do nằm xa ảnh hưởng của hoàn lưu bão.
Nên tuy vẫn có mưa rông lớn trên diện rộng.
Nhưng cường độ thì không mạnh.
Như các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Tuy nhiên, mưa lớn rồn rập.
Trong thời đoạn ngắn.
Nên người dân vẫn cần đề cao cảnh giác.
Với lũ quét, sạt lở đất.
Cũng như là các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như tố lốc, gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực trong 2 ngày tới.
Cũng giảm đáng kể.
Khi cao nhất ngày chỉ giao động.
Ở xung quanh ngưỡng là 24 đến 27 độ.
Trời lạnh về đêm và sáng.
và cũng sang đến ngày mười sáu
Khi mà mưa giảm thì nền nhiệt sẽ tăng trở lại.
Còn các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến Thừa Thiên Huế.
Cũng do ảnh hưởng của hoàn lưu bão.
Nên mưa rông sẽ tăng mạnh.
Với lượng mưa lên tới 200 ba trăm linh mm một đợt.
Đề phòng với nguy cơ sạt lở.
Ngập úng cục bộ.
Khi mà mưa lớn rồn rập trong thời đoạn ngắn.
Sang đến ngày 16 tháng 10.
Tuy bão suy yếu.
Nhưng tại đây vẫn chịu tác động của không khí lạnh.
Kết hợp với dạnh áp thấp.
Nên tiếp tục có mưa vừa đến mưa to.
Người dân cần lưu ý để có kế hoạch phù hợp.
Trong thời đoạn tới.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong 2 ngày tới.
Cũng có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Sau đó từ ngày 16 tháng 10.
Khi chịu tác động của rãnh áp thấp.
Thì mưa rông ở phần phía bắc khu vực sẽ tăng mạnh.
Có điểm có mưa to đến rất to.
Nền nhiệt trên khu vực cũng không cao.
Ngày đêm giao động từ 22 đến 33 độ.
Vùng cao Tây Nguyên chịu ảnh hưởng.
Của giải hội tụ nhiệt đới đi qua Trung Bộ.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên 3 ngày tới đều có mưa rông trên diện rộng.
Với nhiều điểm có mưa vừa.
Mưa to đến rất to.
Lượng mưa là từ 30 đến 60 mm.
Có nơi trên 90 mm.
Trong mưa rông có khả năng.
Xảy ra lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét.
sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng.
Thấp ven sông, người dân cần hết sức cảnh giác.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong 3 ngày tới cũng có mưa.
Mưa vừa, mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến là từ 30 đến 60 mm.
Có nơi trên 90 mm.
Trong mưa rông.
Có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như tố lốc và gió giật mạnh.
Không loại trừ khả năng.
Xảy ra ngập úng khu đô thị.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Nền nhiệt trên khu vực không quá cao.
Ngày đêm giao động từ 24 đến 30.